Bộ trưởng Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định thành lập 3 đoàn kiểm tra tình hình thực hiện việc điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân và quy định giá bán điện.
Đoàn kiểm tra gồm đại diện các cơ quan như Bộ Tài chính, Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ủy ban Kinh tế Quốc hội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Tập đoàn Điện lực Việt Nam và lãnh đạo Cục Điều tiết Điện lực làm trưởng đoàn.
Đoàn sẽ kiểm tra việc điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân và quy định giá bán điện cũng như công tác kinh doanh dịch vụ, giải đáp thắc mắc của khách hàng sử dụng điện trong thời gian qua, tình hình thực hiện công tác tuyên truyền về giá điện, sử dụng điện cho khách hàng.
Đối tượng được kiểm tra bao gồm các tổng công ty điện lực và một số khách hàng sử dụng điện. Thời gian kiểm tra từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 5 năm 2000.